Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Công Khế.
Và Nguyễn Quang Thông về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra đến nay xác định Nguyễn Công Khế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn.
Truyền thông Thanh niên, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên và Nguyễn Quang Thông, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên.
Đã có nhiều vi phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án cao ốc văn phòng, trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp.
Tại khu đất số 151 155 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, tp hcm.
Cùng với việc khởi tố bắt tạm giam, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đã tiến hành khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Của hai bị can này. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tập trung khẩn trương mở rộng điều tra.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam Phó Cục trưởng.
Cục Đăng kiểm Việt Nam Nguyễn Vũ Hải cùng 5 bị can có liên quan đến các sai phạm trong công tác đăng kiểm.
Kết quả điều tra mở rộng về các sai phạm tiêu cực liên quan đến hoạt động đăng kiểm thủy nội địa xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các tri cục đăng kiểm.
Ngày 12 tháng 1 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố 6 bị can là.
Lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo và cán bộ phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Gồm khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Vũ Hải, sinh năm 1978, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bùi Quốc Hưng, trưởng phòng tàu sông, Đậu Ngọc Bình, phó phòng tàu sông, Phan Huy Liêm, đăng kiểm viên phòng tàu sông, Vũ Văn Sơn, đăng kiểm viên phòng tàu sông.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can đối với Trần Kỳ Hình, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, ngày 16 tháng 1 năm 2023, Trần Kỳ Hình đã bị khởi tố về tội nhận hối lộ trong vụ án liên quan đến các sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm đường bộ.
Các quy định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Các bị can trên bị khởi tố về hành vi sai phạm liên quan đến hoạt động đánh giá, cấp đánh giá năng lực cho các cơ sở đóng mới, hoán cải, sửa chữa phục hồi phương tiện thủy nội địa. Liên quan.
Tới nội dung sai phạm này, trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố đối với 9 bị can.
Như vậy, liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm thủy nội địa, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 35 bị can về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền trong khi thi hành công vụ.
Đối với đại án về sai phạm tiêu cực liên quan đến hoạt động đăng kiểm đường bộ, đường thủy nội địa và mở rộng lĩnh vực đào tạo sát hạch lái xe, đến nay các đơn vị thuộc Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố và điều tra tổng cộng 9 vụ án với 251 bị can với nhiều tội danh.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt cặp vợ chồng bị cáo Mai Nữ Lan Ngọc, trú tại quận Ngũ Hành Sơn 19 năm tù.
Huỳnh Phước Tuấn 14 năm tù cùng về tội lừa đảo.

Lộ 6, tuyến đường huyết mạch của vùng Tây Bắc đoạn đi qua huyện Vân Hồ, sau hơn 1 giờ đồng hồ ra quân xử lý vi phạm nồng độ cồn, khoảng hơn 100 lượt phương tiện ô tô và cả xe máy được dừng kiểm tra. Lực lượng chức năng không phát hiện lái xe nào vi phạm. Nhiều lái xe cho biết từ khi lực lượng cảnh sát giao thông ra quân làm cương quyết cho đến giờ, tất cả các tài xế không dám dùng rượu bia rồi lái xe. Từ trước tới giờ thì mình đã lái xe thì không rượu bia và mình nghĩ cái việc này là tốt. Này là em thấy nó không không xảy ra vụ tai nạn giao thông vì về rượu bia bao giờ.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an toàn tỉnh Sơn La vẫn duy trì các tổ công tác liên tục xử lý 24 trên 24 giờ.
Do đó, theo lực lượng chức năng, cho đến nay, việc chấp hành không sử dụng rượu bia khi lái xe của người dân đã tăng đáng kể.
Đến thời điểm này, trung bình khi dừng tới vài trăm phương tiện thì mới phát hiện một trường hợp vi phạm.
Thông qua công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành trên địa bàn tỉnh.
Đã nâng cao được nhận thức của người dân trong việc không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trên thực tế, khi lực lượng cảnh sát giao thông xử lý mạnh tay với các tài xế uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Ý thức của người dân đã được nâng lên và sử dụng taxi trở về nhà sau mỗi cuộc nhậu.
So với thời điểm trước thì họ sẽ đi taxi nhiều hơn, rất nhiều hơn, nhiều hơn rất nhiều.
Và thậm chí là nếu mà họ có đi lái xe thì.
Khi uống rượu bia họ vẫn thuê lái xe về cho họ.
Thấy là người dân đi phương tiện của em nó nhiều hơn và thấy đảm bảo an toàn giao thông hơn.
Với quyết tâm hình thành thói quen văn hóa cho người dân đã uống rượu bia.
Không lái xe trong nhân dân thì chúng tôi sẽ tiếp tục xử lý nghiêm minh triệt để đối với các hành vi vi phạm.
Là người điều khiển phương tiện trong hơi thở có nồng độ cồn.
Và trong cơ thể có chất ma túy.
Đảm bảo cho bà con được vui xuân đón Tết bình an.
Dự kiến dịp Tết Giáp Thìn 2024, lượng phương tiện di chuyển trên địa bàn tỉnh Sơn La sẽ tăng cao.
Đồng thời với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm.
Vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.